Sắc thuốc nam là một trong những biện pháp chăm sóc, chữa bệnh phổ biến với người dân Việt Nam.
Để phù hợp với cuộc sống hiện đại, các sản phẩm phục vụ cho việc chữa bệnh bằng phương pháp dân gian đông y.
Được giao bán liên tục trên thị trường và các trang mạng, đặc biệt là các sản phẩm ấm sắc thuốc bằng điện.
Thế nhưng cũng có không ít những trường hợp tiền mất tật mang khi mua phải những sản phẩm kém chất lượng.
Vì tiện lợi nên nhiều người ưa chuộng các sản phẩm ấm sắc thuốc điện với chất liệu xứ.
Nhưng theo các chuyên gia thì việc chọn phải sản phẩm không rõ nguồn gốc sẽ có thể dẫn đến chất lượng không bảo đảm.
Thậm chí là gây nguy hiểm hở điện cháy nổ.
Vì vậy, khuyên cáo người dân khi mua những sản phẩm này cần có sự tìm hiểu kỹ lưỡng những thương hiệu có uy tín lâu năm trên thị trường.
Có chứng nhận kiểm định chất lượng của các cơ quan chức năng để bảo đảm an toàn, không bị rơi vào trường hợp tiền mất tật mang.
Bên cạnh đó, Việt Nam là một trong những nước có nền gốm xứ rất phát triển.
Chính vì thế, nhiều chuyên gia cho rằng việc doanh nghiệp nước ta phát triển những sản phẩm từ gốm xứ.
Phục vụ đời sống kết hợp nhu cầu chữa bệnh là một điều đáng hoan nghênh và khẳng định được thương hiệu Việt.